Trong khuôn khổ Techfest Việt Nam 2020, sáng nay đã diễn ra diễn đàn cấp cao với chủ đề.
Kết nối nguồn lực hỗ trợ khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Diễn đàn tập trung thảo luận các vấn đề liên quan đến khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Nhấn mạnh vai trò của trí thức và con người đối với sự thành công của doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đồng thời tập trung vào vấn đề kết nối nguồn lực trong hệ sinh thái để hỗ trợ khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Diễn đàn do Bộ Khoa học và Công nghệ và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tổ chức.
Với mục đích giới thiệu và cập nhật hoạt động của cộng đồng hỗ trợ khởi nghiệp đổi mới sáng tạo Việt Nam.
Chia sẻ kinh nghiệm tổ chức chương trình cố vấn và phát triển cộng đồng cố vấn.
Thúc đẩy các ý tưởng khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Tại diễn đàn, bên cạnh những cố vấn có rất nhiều kinh nghiệm như doanh nhân đã thành công.
Các nhà chuyên môn về công nghệ kỹ thuật cần phải có hành lang pháp lý sở hữu trí tuệ.
Những nguồn lực rất lớn để thúc đẩy khởi nghiệp đổi mới sáng tạo thành công được đề cập tới.
Chính phủ, Bộ Khoa học Công nghệ tiếp tục hoàn thiện những chính sách hành lang pháp lý.
Thu hút cán bộ khoa học công nghệ về Việt Nam có điều kiện môi trường để cống hiến.